Mới đây, Chính phủ ban hành Nghị định 107 thay thế cho Nghị định 109, quy định các điều kiện cho thương nhân xuất khẩu gạo.
Đây được xem là một động thái tích cực, cởi trói cho doanh nghiệp gạo cạnh tranh xuất khẩu, mở rộng thị trường.
Điểm mới của Nghị định 107 là doanh nghiệp được tham gia xuất khẩu gạo mà không cần phải sở hữu kho bãi, nhà máy xay xát.
Đồng thời không giới hạn số lượng, mặt tích cực là giúp thị trường gạo cạnh tranh, minh bạch, đa dạng sản phẩm.
Nhưng từ đây cũng nảy sinh lo ngại về tình trạng làm ăn chụp giật của những doanh nghiệp không uy tín.
Ảnh hưởng đến những doanh nghiệp có đầu tư, có chiến lược. Khi mà những cái doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ họ không có cái nền tảng đã lâu dài, họ sẽ không có đánh giá được là cái.
Thị trường đó là nó đi như thế nào, họ vào rất là nhiều rồi họ sẽ phá giá thứ nhất, thứ hai là phá về cái chất lượng thì sẽ ảnh hưởng tới cái trên tuyến gạo Việt Nam. Tình trạng cạnh tranh mua, tranh bán là không thể tránh khỏi bởi các doanh nghiệp lúc này hoạt động theo cơ chế thị trường.
Đây cũng là mục tiêu của Nghị định 107, nhà nước kiến tạo môi trường, bảo đảm ổn định giá cả lúa gạo trong nước.
Còn doanh nghiệp phải tự thân vận động.
Tuy nhiên, điều các doanh nghiệp lo ngại khi xóa bỏ giá sàn, xóa bỏ đăng ký giá và những điều kiện nới lỏng.
Có thể dẫn đến hệ lụy phá giá xuất khẩu, giảm uy tín và giá trị gạo xuất khẩu.
Không lành mạnh thì nó sẽ tác động ngược lại, sẽ tạo khó khăn cho những doanh nghiệp lớn mà có cái tập trung.
Có quy mô và có cái sự liên kết và sản xuất.
Bộ Công Thương cũng thừa nhận Nghị định 107 đặt ra thách thức rất lớn cho các nhà quản lý là yêu cầu quản lý không đổi.
Nhưng mô hình quản lý lại thay đổi.
Tuy nhiên, đây là xu hướng phát triển theo quy luật thị trường của nhiều loại nông sản xuất khẩu và gạo không ngoại lệ.
Thị trường sẽ tự điều chỉnh và đào thải để giữ chỗ cho các doanh nghiệp uy tín.
Lúc đầu có thể có một số lộn xộn, nhưng thông qua chọn lọc tự nhiên thì những cái lộn xộn đó sẽ mất dần.
Và dần dần chúng ta sẽ xuất hiện những doanh nghiệp mạnh thông qua chọn lọc tự nhiên.
Chứ nếu như chúng ta đặt quá nặng cái mục tiêu là chúng ta cần phải có một thị trường trật tự ngay lập tức.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái yêu cầu là thì lại phải quay trở về các công cụ quản lý cũ.
Đó là điều mà cả chính phủ cũng như Bộ Công Thương đều không mong muốn.
Ngoài ra, Bộ Công Thương cũng khẳng định.
Nghị định 107 đặt ra một ranh giới rõ ràng giữa việc cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp phải làm.
Cụ thể, nhà nước sẽ tiếp tục hỗ trợ về mặt cơ chế, tăng cường khả năng phán đoán thị trường.
Cảnh báo rủi ro, điều hành giá cả trong nước.
Còn lại doanh nghiệp phải tự thân vận động để đa dạng sản phẩm, xây dựng thương hiệu, phát triển thị trường.